Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy xét nhóm chuyên giật cô hồn.
Cầm hung khí chém ba người bị thương nặng, nhập viện cấp cứu xảy ra trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 11 giờ 30 phút, chủ nhà bán sơn nước trên đường Nguyễn Thị Nhỏ.
Phường 16 quận 11 vừa cúng xong con heo quay.
Nhóm thanh niên hơn chục người chuyên đi giật cô hồn đồ cúng đi trên nhiều xe máy thấy.
Và dừng lại chờ lấy thịt heo.
Sau đó chủ nhà chặt chia cho nhóm này một cái đầu heo.
Trong lúc nhóm này chở lấy thịt heo thì có lời qua tiếng lại với người đàn ông chạy ba gác ở khu vực này.
Rời đi khoảng 30 phút, nhóm giặc của Hùng cùng 5 người cầm theo hung khí lao vào chém tài xế xe ba gác.
Lúc này hai người đàn ông khác ngồi cùng cũng bị chém thương tích nặng vùng đầu, lưng và tay.